trong khi bánh kẹo việt nam có mức giá từ một trăm linh đến một trăm năm mươi nghìn đồng một sản phẩm
Tại hệ thống chợ truyền thống, các loại bánh kẹo nhập ngoại được bày bán rất nhiều, có giá bán từ 150 đến 350 nghìn đồng một sản phẩm, trong khi bánh kẹo Việt Nam có mức giá từ 100 đến 150 nghìn đồng một sản phẩm. Tại Hà Nội, dịch vụ cho thuê xe tự lái đang khá sôi động.
Nhiều điểm dịch vụ đang trong tình trạng cháy hàng, không còn xe cho thuê.
Giá cho thuê xe tự lái dịp Tết năm nay tăng 50% so với năm ngoái.
Năm nay khách rút kinh nghiệm từ những năm trước nên tranh thủ đặt xe trước gần 3 tháng.
Để được chọn xe đẹp với mức giá hợp lý.
Hiện tại thị trường với ít xe mà giá cả cũng tăng liên tục.
Trong dịp Tết, khách phải thuê theo gói.
Mỗi gói thấp nhất là 7 ngày, kế đến là gói 10 ngày, gói 15 ngày.
Theo đó, gói 7 ngày giá cho thuê thấp nhất khoảng 15 triệu đồng.
Gói 10 ngày có giá cho thuê là 20 triệu đồng.
Hiện nay, việc mua bán tiền giả sẽ giao dịch bằng cách gửi hàng qua biêu điện.
Và ngụy trang bằng cách ghi bên ngoài là ví thời trang cao cấp.
Vì đây là mặt hàng nhạy cảm nên người nhận sẽ không được mở ra xem trước khi lấy hàng.
Tuy nhiên, hành vi mua bán tiền giả dễ bị xử lý hình sự.
Theo Ngân hàng Nhà nước, người in ấn giao bán tiền giả là vi phạm pháp luật hình sự.
Người mua tiền giả để lừa đảo người khác có thể bị truy tố hình sự.
Người dân nộp tiền vào các ngân hàng bị phát hiện tiền giả thì ngân hàng đó sẽ lập biên bản thu giữ.
Nếu người nộp tiền vô ý nắm giữ tiền giả thì không có vấn đề gì.
Còn trường hợp họ cố ý nộp tiền giả thì ngân hàng sẽ chuyển giao cơ quan công an xử lý.
Gần Tết Nguyên đán, gia đình nào cũng cần phải dọn nhà sạch sẽ.
Tuy nhiên, hiện nay do nhiều người quá bận rộn với công việc nên đã tìm đến dịch vụ dọn nhà.
Bởi thế dịch vụ này đang rất hút khách dù giá tăng mạnh.
Dự báo trong những ngày tới, giá sẽ còn tăng thêm.
Hiện dịch vụ dọn nhà tại các công ty đã được đặt kín lịch.
Giá dịch vụ lau dọn nhà đã tăng khá mạnh, với dịch vụ dọn nhà trọn gói, giá tính theo diện tích.
Tại trung cư, hiện giá phổ biến là từ 60 đồng đến 70 đồng một giờ.
Sau ngày 23 Tết giá sẽ tăng vọt lên tới 100.000 đồng một giờ.
Đặc biệt, vệ sinh nhà cửa vào các ngày từ 28 Tết đến mùng 6 tháng Giêng âm lịch, giá lên đến 150.000 đồng một giờ.
Tức tăng gần 3 lần so với ngày thường.
Tại dự thảo nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính thuế, hóa đơn đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân.
Bộ Tài chính đề xuất phạt tiền từ 20 triệu đến 50 triệu đồng đối với hành vi tự in hóa đơn giả.
Và hành vi khởi tạo hóa đơn điện tử giả.
Dự thảo quy định rõ về xử phạt hành vi vi phạm quy định về tự in hóa đơn, khởi tạo hóa đơn điện tử.
Đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử. Phạt tiền từ 20 đến 50 triệu đồng đối với hành vi tự in hóa đơn giả.
Và hành vi khởi tạo hóa đơn điện tử giả. Phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 45 triệu đồng đối với hành vi cho bán hóa đơn đặt in.
Chưa phát hành cho tổ chức cá nhân khác sử dụng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Vào lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.